hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi cung cấp đầy đủ số chứng minh nhân dân, giấy tờ theo yêu cầu, đối tượng đã yêu cầu cá nhân này phải ra ngân hàng chuyển khoản 230 triệu đồng.
Nếu không phạm tội, thời gian sau sẽ chuyển trả lại số tiền trên.
Đây là thủ đoạn không mới của tội phạm, nhưng đánh vào sự mất bình tĩnh của người dân, đặc biệt là người lớn tuổi nên đã có nhiều người mắc bẫy.
Vì vậy, cơ quan công an tiếp tục đề nghị mọi người dân cảnh giác và khi gặp trường hợp tương tự thì khẩn trương thông báo đến cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ và giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa, phòng cảnh sát hình sự đang thụ lý vụ án Phan Thanh Sang cùng với đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại nhà nghỉ Phú Quý 1 Suối Hiệp, Diên Khánh, Khánh Hòa vào ngày 14 tháng 4 năm 2020.
Quá trình điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam 4 bị can.
Phan Thanh Sang sinh ngày 6 tháng 7 năm 1987 tại Đồng Tháp, hộ khẩu thường trú tại tổ 3, Phú Bình, Vĩnh Thạnh, Nha Trang.
Trần Ngọc Anh Kiệt sinh ngày 16 tháng 3 năm 1987 tại Khánh Hòa, hộ khẩu thường trú Tân Quý, Cam Thành Bắc, Cam Lâm, Khánh Hòa.
Tô Vũ Ngọc Văn, tên gọi khác là Văn Sì Tin, sinh ngày 16 tháng 5 năm 1977 tại Khánh Hòa, hộ khẩu thường trú 127 Trần Nguyên Hãn, Tân Lập, Nha Trang, Khánh Hòa.
Bốn. Trình Trọng Thiện, sinh ngày 17 tháng 3 năm 1990 tại Bình Định, hộ khẩu thường trú Thạch Bàn Tây, Cát Sơn, Phù Cát, Bình Định.
Qua điều tra mở rộng xác định Phan Thanh Sang là đối tượng chủ mưu cầm đầu, đã cùng đồng bọn thực hiện nhiều vụ lừa đảo bằng hình thức làm giả sổ đỏ.
Đứng tên Phan Thanh Sang, làm giả bản vẽ, con dấu, chữ ký giả của Văn phòng đăng ký đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa để đem bán thế chấp cho nhiều người, xảy ra tại địa bàn tỉnh Khánh Hòa từ năm 2018 đến tháng 5 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa thông báo đến mọi người dân biết những ai đã thực hiện các giao dịch mua đất, nhận cầm.
Thế chấp các sổ đỏ có hợp đồng ủy quyền chuyển nhượng sử dụng đất trực tiếp với Phan Thanh Sang hoặc các đối tượng cùng Sang thực hiện các giao dịch trên tại các văn phòng công chứng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa thì báo ngay cho phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa, địa chỉ số 80 Trần Phú, Lộc Thọ, Nha Trang.
Khi đến mang theo các giấy tờ tài liệu có liên quan đến việc giao dịch mua, nhận cầm, thế chấp để phục vụ công tác điều tra.
Liên hệ cụ thể với điều tra viên Mai Lê Thắng, số điện thoại.
cảnh sát hình sự công an tỉnh khánh hòa địa chỉ số tám mươi trần phú lộc thọ nha trang
Phát hiện và truy đuổi. Với bản chất côn đồ, Hiển đã sử dụng súng bắn điện mang theo chống trả quyết liệt lực lượng truy đuổi. Tuy nhiên, ngay sau đó lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng. Qua điều tra, đối tượng khai nhận thêm từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 7 năm 2020, đối tượng đã thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản khác tại Đồng Nai và Quảng Ngãi. Thưa quý vị và các đồng chí, tại tỉnh Hải Dương, thời gian gần đây, tình hình tội phạm hoạt động trên địa bàn Nam Sách đang có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là nhóm tội phạm sử dụng có hung khí và tội phạm trộm cắp, cướp tài sản khiến cho người dân hoang mang và lo lắng.
Trước tình hình trên, để lập lại an ninh trật tự trên địa bàn, Công an huyện Nam Sách đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh mạnh với loại tội phạm này.
Đây là nhóm đối tượng trong vụ dùng súng để giải quyết mâu thuẫn vừa bị công an huyện Nam Sách bắt giữ vào đầu tháng 5.
Trong đó hai đối tượng Trần Đức Thanh và Nguyễn Huy Đức, cả hai cùng trú tại xã Nam Hồng, huyện Nam Sách.
Là hai đối tượng dùng súng truy đuổi uy hiếp anh Ngô Đức Mạnh trong quán ăn đêm của anh Trần Đức Minh ở thị trấn Nam Sách.
Sau đó Thanh đã dùng súng bắn đạn hoa cải bắn vào anh Mạnh, khiến anh Mạnh bị trọng thương.
Được biết trước đó tại quán ăn đêm, nhóm của Thanh và Đức đã xảy ra mâu thuẫn với anh Mạnh. Sau lúc ngồi ăn đêm thì đang ngồi ăn đêm thì Mạnh có đến và xảy ra mâu thuẫn với nhóm chúng tôi. Và lúc mà tôi Đức đứng dậy đi về, nhóm chúng tôi đi về.
đang ngồi ăn đêm thì mạnh có đến và xảy ra mâu thuẫn với nhóm chúng tôi

thì đức đuổi nhưng mà đức không bắn thế là tôi thấy thế thì tôi vào tôi bắn